Tiếp tục các hoạt động xúc tiến đầu tư trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Singapore.
Chiều nay 27 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi đối thoại với 15 vị chủ tịch.
Tổng giám đốc điều hành các tập đoàn doanh nghiệp hàng đầu của Singapore.
Đang và chuẩn bị triển khai các hoạt động đầu tư tại Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng tham dự cuộc tọa đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Đến nay, Singapore là đối tác kinh tế quan trọng nhất của Việt Nam trong khu vực ASEAN.
Với hơn 2.000 dự án và 43 tỷ đô la Mỹ tổng vốn đầu tư đăng ký.
Kim ngạch thương mại song phương năm 2017 đạt 8,3 tỷ đô la.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam cam kết giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Kinh tế vĩ mô, tạo lập môi trường kinh doanh tốt nhất.
Hướng đến các chuẩn mực của OECD, giảm chi phí giao dịch, đặc biệt là chi phí về logistics.
Chính phủ Việt Nam luôn đánh giá cao các cơ chế đối thoại chính sách.
Để lắng nghe ý kiến từ cộng đồng doanh nghiệp.
Trong đó có các doanh nghiệp Singapore.
Tại buổi đối thoại, các doanh nghiệp Singapore cho biết đã xây dựng chiến lược.
Và sẵn sàng đầu tư vào nhiều lĩnh vực tại Việt Nam như logistics, năng lượng tái tạo.
Công nghiệp phần mềm, xây dựng thành phố thông minh, giáo dục đào tạo.
Dịch vụ vận tải trên nền tảng công nghệ, du lịch tàu biển ở Việt Nam.